Ưu tiên cải thiện kỹ năng của lực lượng lao động là một nhiệm vụ quan trọng khi Việt Nam đối mặt với những thay đổi về bản chất công việc trong thời đại công nghệ.
Thời điểm những lao động tay nghề thấp có nguy cơ bị thay thế bởi tự động hóa.
Đó là một phần lời giải cho câu hỏi lớn: Việt Nam cần làm gì để đáp ứng được thay đổi về công nghệ và nhu cầu kỹ năng lao động?
Chủ đề của đối thoại chính sách quốc gia lần đầu tiên về việc làm trong thời gian tới.
Được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tổ chức vào ngày hôm qua, 13 tháng 12 tại Hà Nội.
Tổ chức Lao động Quốc tế vừa công bố 86% người lao động Việt Nam trong ngành dệt may da giày có thể phải đối mặt với nguy cơ mất việc cao do tự động hóa.
Trong khi đó, 70% lao động làm công ăn lương trong ngành sản xuất điện điện tử có thể sẽ bị thay thế bởi robot.
Đây là những ngành xuất khẩu chính của Việt Nam.
Riêng dệt may da giày chiếm gần 40% tổng số việc làm trong lĩnh vực sản xuất.
Dưới tác động của cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư và sự áp dụng phổ biến của những công nghệ mới trong ngành giày dép, dệt may và đặc biệt là cái công nghệ tự động hóa.
Đang ảnh hưởng đến toàn bộ cái ngành công nghiệp này trên toàn thế giới và cũng là cái xu hướng mà Việt Nam không thể đứng ngoài.
Cho nên trong thời gian tới, cái việc tăng cường cái tự động hóa được áp dụng trong dệt may, da giày và trong cái ngành công nghiệp sử dụng nhiều lao động ở Việt Nam.
Sẽ là một xu thế tất yếu bởi vì nó liên quan đến cái chi phí sản xuất, liên quan đến giá thành của cái sản phẩm.
Việt Nam vẫn chưa chứng kiến tác động của công nghệ tại nơi làm việc.
Ở mức độ giống như một số nước phát triển hơn trong khu vực ASEAN. Nguyên nhân là do giá lao động vẫn còn cạnh tranh và chi phí đầu tư công nghệ tương đối đắt đỏ.
Nhưng câu hỏi ở đây không phải là liệu có hay không và vấn đề chỉ là khi nào.
Chắc chắn trong những năm tới sẽ có sự chuyển dịch vì chi phí công nghệ sẽ giảm, trong khi chi phí lao động tăng lên.
Với ngành dệt may Việt Nam, việc ứng dụng tự động hóa đã tiết kiệm nhân công giá rẻ và nâng cao chất lượng sản phẩm. Một cái máy cắt tự động thì mình có thể tiết kiệm được khoảng từ 12 đến 15 lao động. Thế còn nếu mà ví dụ đầu tư các cái thiết bị mà ví dụ năm nay theo cái xu hướng thời trang mà nó trần nhiều, đấy thì chúng tôi cũng đầu tư cái máy mà trần tự động thì đấy là.
Tiết kiệm được từ 2 đến 3 lao động trên một cái thiết bị và lại tăng được năng suất và chất lượng lại đẹp. Trong khi đó, lĩnh vực điện tử cũng đang có xu hướng tận dụng trí tuệ của công nhân kết hợp với tự động hóa.
Công ty chúng tôi trong những năm gần đây thì áp dụng một cái phương cách tự động hóa, làm sao không phải đầu tư quá nhiều vào cái máy móc thiết bị tự động hóa.
Nhưng lại tận dụng những cái trí tuệ của những người kỹ sư, của những người công nhân trực tiếp sản xuất vào Việt Nam.
Mà nó phải phù hợp với lại cái phương thức sản xuất của.
Công ty nhưng mà lại đầu tư không quá nhiều tiền.
Công nghệ đang tạo ra các cơ hội đáng kể để thu hẹp khoảng cách về kỹ năng, cải thiện năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp.
Vì vậy, việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế, nâng cao kỹ năng cho người lao động là nhu cầu bắt buộc.
Nếu nền kinh tế Việt Nam muốn vượt lên những quốc gia có nền kinh tế thấp hơn.
Bởi vì ở đây nó sẽ có hai cái xu hướng nó diễn ra.
Một là những cái lao động giá rẻ với cái trình độ giản đơn sẽ được thay thế bởi người máy.
Và thứ hai.
Là các cái quốc gia có cái trình độ phát triển thấp hơn chúng ta sẽ có thể cung ứng những lao động giá rẻ hơn chúng ta.
Và do vậy chúng ta đang bị kẹp ở giữa và cái động thái của chúng ta là vượt ra khỏi cái khoảng hẹp đó.
Và do vậy mà phải tái cấu trúc toàn bộ nền kinh tế quốc dân hướng theo cái hướng đổi mới, sáng tạo.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, 79,4% lao động hiện nay chưa qua đào tạo.
Thực trạng kỹ năng nghề không còn phù hợp với thị trường lao động đã được chỉ ra.
Các nhà hoạch định chính sách, các doanh nghiệp, các cơ sở đào tạo sẽ phải ứng phó với sự thay đổi việc làm.
Đón đầu xu hướng các ngành khoa học công nghệ kỹ thuật khi tự động hóa ngày càng trở nên phổ biến.